Vâng thưa quý vị, lại tiếp tục xuất hiện thêm một cơn bão trên Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 6 đổ bộ vào nước ta trong năm nay.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 4 giờ sáng nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,8 độ Vĩ Bắc, 117,2 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 720 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12.
Tức là từ 103 đến 133 km một giờ, giật cấp 14.
Di chuyển theo hướng Tây với tốc độ khoảng 20 km một giờ.
Từ 24 đến 48 giờ tiếp theo, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 9, cấp 10, sau tăng lên cấp 11, 13, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, vùng gần tâm bão từ 8 đến 10 mét.
Khu vực giữa Biển Đông bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông mạnh, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
giật cấp 10, sóng cao từ 3 đến 5 mét, biển động dữ dội.